Sớm nhất để cùng kết hợp với anh chị.
Để tất cả các xưởng vận hành.
Và anh chị sẽ có.
Sẽ có tiền và có kinh phí.
Máy sẽ vận hành trở lại và anh chị sẽ có tiền.
Cảm ơn sự hợp tác của anh chị.
Tôi không có trốn chạy mà không đi đâu cả.
Tôi sẽ về trong thời gian sớm nhất. Cảm ơn anh chị tin tưởng tôi.
Vâng, thưa quý vị, lại tiếp tục là một vụ việc.
Làm xôn xao dư luận trong những ngày vừa qua.
Có liên quan đến tiền ảo và máy đào.
Vẫn kịch bản như cũ, mở dự án.
Và thu hút vốn đầu tư xe đẹp.
Sự kiện hoành tráng và hậu quả thì.
Cũng không khác gì so với những vụ việc khác.
Người chịu thiệt cuối cùng.
Vẫn là những nhà đầu tư.
Và Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay sẽ cùng quý vị phân tích rõ hơn.
Về vấn đề này.
Theo hình thức đầu tư.
Của Sky Mining.
Cứ 1 đô la Mỹ được đổi thành.
Điểm Sky và mỗi 1.000 đô la Mỹ.
Đầu tư mỗi ngày.
Nhà đầu tư được trả số tiền lãi.
Lên đến 8 đô la Mỹ.
Bằng hình thức trả tiền ảo Bitcoin.
Tiền lãi sẽ được chuyển vào tài khoản.
Của nhà đầu tư vào mỗi cuối tuần.
Đáng chú ý, theo thông báo.
Từ ban lãnh đạo của Sky Mining.
Nhà đầu tư có thể lãi được tới 300.
Chỉ trong khoảng 3 tháng sau khi bỏ tiền ủy thác máy đào. Vì một cái lợi nhuận rất là khổng lồ và mọi người bỏ qua tất cả các cái nguy cơ rủi ro có thể có và vẫn tiếp tục đầu tư. Tương tự thế, cái Sky Mining cũng phải là.

Tuy nhiên thì các cái pháp lý liên quan đến.
Việc đầu tư coin này.
Chưa rõ ràng.
Và đặc biệt hiện tại mọi người đầu tư dựa trên cái niềm tin.
Mà niềm tin thì thực ra thì là nó.
Cũng không có căn cứ pháp lý lắm.
Khi mà có vấn đề xảy ra.
Việc mà các nhà đầu tư đó hùn vốn mua máy.
Rồi ủy thác cho một người.
Để mà khai thác tiền ảo.
Rõ ràng cũng là một cái hành vi.
Và không được khuyến khích.
Và nếu xét theo cái độ rủi ro công nghệ.
Cũng như là những hiệu quả kinh tế.
Của cái việc.
Mà đào như vậy đấy.
Thì rõ ràng là cũng không phải là một cái hướng.
Để đáng đầu tư.
Toàn bộ cái sự nóng của nó vừa rồi.
Nó dựa trên cái sự tăng giá.
Bất thường của cái đồng tiền ảo.
Hơn nữa đó là.
Nó cũng dựa trên những cái cơ chế.
Mà gọi là kinh doanh tiền ảo.
Theo cơ chế đa cấp.
Cái thứ ba nữa là nó cũng dựa trên những cái.
Gọi là ảo vọng của những nhà đầu tư.
Cộng với những lời hứa mà không có đảm bảo.
Của những người tổ chức.
Cho nên cái sự đổ vỡ của nó là đương nhiên.
Sau khi ông Lê Minh Tâm.
Cùng hàng trăm máy đào tiền ảo biến mất.
Nhà đầu tư mới tá hỏa.
Tìm đến trụ sở công ty.
Song chờ đón họ.
Chỉ là cánh cửa đóng chặt.
Bên cạnh đó, theo thông tin từ báo Thanh Niên.
Ông Tâm đã xuất cảnh.
Ngày 22 tháng 7.
Tức là trước khi vụ việc vỡ lở được một tuần.
Qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trên chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi Thái Lan.
Tuy nhiên, nhiều khả năng.
Thái Lan chỉ là chặng quá cảnh.
Sau đó, ông Tâm đến nước thứ ba.
Khi mà những lùm xùm của iFriend.
Của Pincoin còn chưa lắng xuống.
Thì liên tiếp những dự án lending tiền ảo.
Và máy đào tiền ảo bị tố lừa đảo.
Ở đây chúng tôi chưa khẳng định ai đúng ai sai.
Vì còn phải chờ kết quả từ cơ quan chức năng.
Song có thể chắc chắn rằng.
Thời điểm này, hơn 5.000 nhà đầu tư.
Đang đứng ngồi không yên.
Khi mà số tiền bỏ vào Sky Mining.
Bỗng dưng bốc hơi cùng ông trùm.
Có một nghiên cứu khá thú vị.
Đến từ Fintech Việt Nam.
Mà sau khi nghe xong.
Thì nhiều người có thể sẽ rất bất ngờ.
Không phải chỉ ở Việt Nam đâu.
Trên thế giới thì các nước.
Thì thông thường đa số những người.
Đầu tư vào tiền ảo.
Phần lớn số đông là đầu tư theo cảm tính.
Và đầu tư theo cộng đồng.
Thì một số rất ít.
Thì là người ta hiểu rất sâu.
Và người ta phải tự đầu tư được.
Theo cái đánh giá của từng cá nhân.
Dựa trên các cái thông tin đầy đủ hơn.
Còn đa số thì mọi người.
Đầu tư theo cộng đồng.
Thì với cái sự đầu tư này.
Thì chủ yếu là dựa trên.
Các cái thông tin mà người biết được.
Mà thường thông tin này.
Thì là cũng thiếu cả cái chuẩn mực.
Để có thể là đánh giá.
Cái mức độ tin tưởng.
Hoặc cái mức độ đầy đủ.
Và vì thế thì là cũng may rủi.
Trong bản chất.
Dường như là một số người Việt.
Đang có một cái gọi là.
Máu mê cờ bạc quá mức.
Thứ hai nữa là có một cái sự ngộ nhận.
Cũng là quá mức.
Vào cái tên gọi là đồng tiền.
Và cái thứ ba.
Nữa là nó.
Đang bị chi phối rất mạnh.
Bởi cái cơ chế gọi là.
Kinh doanh kiểu đa cấp.
Cộng với một số những tờ báo.
Thiếu trách nhiệm.
Đưa tin theo kiểu như là.
Kích thích cái cuộc chơi này.
Và tất cả nó tạo ra.
Một cái sự cộng hưởng.
Khiến cho nhà đầu tư đó.
Dường như bị mất phân hướng.
Và bị cái sức choán.
Của cái kỳ vọng.
Kiếm lời nhanh.
Gây ra cái hậu quả.
Chúng ta đã thấy.
Vâng, cũng cần phải nhắc lại.
Một lần nữa rằng.
Ở.
Thời điểm hiện tại.
Niềm tin mà các nhà đầu tư.
Đặt vào các dự án.
Tiền ảo và máy đào.
Là hoàn toàn không có cơ sở.
Không có hóa đơn chứng từ.
Không có cả giấy viết tay.
Số tiền thật.
Mà nhà đầu tư.
Bỏ vào để mua tiền ảo.
Không hề có gì đảm bảo.
Và chứng thực.
Khi mà ban lãnh đạo.
Dự án biến mất.
Thì các nhà đầu tư.
Lại rơi vào cảnh trắng tay.
Mà không biết kêu ai.
Thấy rằng là tất cả.
Những cái hoạt động nào.
Mà kiếm tiền nhanh.
Lãi suất nhanh.
Và lời hứa.
Một cách chắc chắn.
Đều là những cái.
Mà gọi là.
Không đáng tin cậy.
Bởi vì trong thực tế.
Thị trường.
Là không bao giờ.
Có những cái khoản đầu tư.
Một cách lời.
Một cách nó quá nhanh.
Và với một cái đám đông.
Ồ ạt như vậy.
Điều đó là chắc chắn.
Về mặt thị trường.
Không bao giờ xảy ra.
nó chỉ có thể xảy ra
Trong thời gian cực kỳ ngắn.
Nó ngắn đến mức độ nào?
Cũng như là bao giờ kết thúc.
Thì hầu hết đều không biết.
Và tất cả những cái sự.
Không rõ ràng này.
Đó chính là cái nguyên nhân.
Khiến cho các hoạt động.
Kinh doanh đầu cơ.
Đều bị thất bại.
Cái việc đầu tư.
Đấy là cái trách nhiệm.
Cá nhân của mỗi người.
Và khi mình đã quyết định.
Thì rõ ràng mình phải.
Chấp nhận một cái.
Thực tế là.
mình phải chấp nhận
Rủi ro.
Và hoàn toàn.
Mình có thể.
Mất hoàn toàn.
hoàn toàn mình có thể
Được lên vài trăm.
Hoặc vài nghìn phần trăm.
Thì cái quan trọng nhất.
Là mỗi người phải.
Trang bị cho mình.
Các cái kiến thức.
Cơ bản về.
Đồng tiền kỹ thuật số.
Các kiến thức.
Cơ bản về.
Và đặc biệt là.
Phải tìm hiểu rất kỹ.
Cái dự án.
Mình đầu tư.
Và tốt nhất.
Để mình cân nhắc.
Cái số tiền đầu tư.
Trong cái khả năng.
Mà mình có thể.
Chấp nhận được.
Thưa quý vị.
Trong tiểu mục.
mỗi ngày một ngày
Ngày hôm nay.
Xin mời quý vị.
Cùng tới thăm.
Một ngôi làng.
Nằm bên bờ sông Nhuệ.
cách tìm hiểu
và tìm hiểu
Trung tâm thành phố Hà Nội.
Khoảng 40 km.
Về phía nam.
Đó là làng Khảm Trai.
Xã Chuyên Mỹ.
Huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Ngôi làng có sức sống.
Bền bỉ hàng nghìn năm.
Qua bàn tay khéo léo.
Của những nghệ nhân.
Thì những vỏ chai.
Vô chi vô giác.
Kết hợp với gỗ tự nhiên.
Đã trở nên tinh xảo.
Vừa hữu ích.
Lại vừa làm đẹp cho đời.
Hãy cùng nhóm phóng viên.
Antv trải nghiệm.
Với nghề độc đáo này.
Và đến đây.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Cũng xin được kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị vào khung giờ này.
Sản phẩm này.
mười một đến mười năm
Mới xong được.
Đầu tiên là.
Mình làm nó phải.
Chọn cái điệu.
Để mà vẽ.
Các cái sản phẩm.
Khi mà được đâu đính.
Một cái bức tranh.
Hoặc một cái bộ ghế.
Cái trình độ.
Của người thợ.
Anh phải có.
Mắt nghệ thuật.
Khi mà đính đấu.
Dàn cảnh ra.
Cảnh nó phải sống.
Phải vui.
Nó không mau.
Mà nó cũng không thưa.
Hoặc có chỗ mau.
Làm nó có sự trùng điệp.
Nó hài hòa.
Đính đấu vào rồi.
Tiếp theo nữa là.
Người thợ đục.
Các cái đường nét.
Mà người thợ.
Giũa nó.
Người ta đấu.
Thì để người ta.
Đứng lên đó.
Xong họ.
Họ lại nhấc ra.
Nhấc ra xong.
Người ta đục.
Gọi là cái đục chặn.
Đều chạm hết.
Người ta vẽ lại.
Toàn bộ bằng cái bút.
Bút chì rất là nhỏ.
Xong bắt đầu.
Lấy cái hình đó.
Bỏ ra một bên.
Xong rồi lấy cái đục.
Sẽ đục trận.
Tất cả cái phần.
Người ta vạch.
Khi vạch xong rồi.
Lấy nến.
Lau sạch đi.
Để có độ trơn ấy.
Thì khi mà cái đục trận.
Nó mới chảy.
Nó mới trôi.
Nó không bị rít tay.
Phần đục trận rồi.
Bắt đầu.
Lấy cái đục lấy nền.
Có nhiều loại.
Khi mảng to.
Thì nó dùng cái đục bạc.
Nó độ phân.
Còn khi mà.
Nó gọi đục tăm.
Nó rất là nhỏ.
Thì nách nó đi.
Nó khéo léo làm sao.
Để cho nó khỏi.
Các cái đường ba via bên.
Để đảm bảo được.
Nó vừa khít.
Nhìn lên sản phẩm.
Nó sẽ đẹp.
Khi gắn xà cừ nó.
Các cái đường nối.
Nó sẽ đấu nhau.
Nó không bị chênh.
Nó cũng bị chệch.
Nó không bị gãy.
Nó sẽ rất là phẳng.
Khi mài lên.
Xong cái công đoạn.
Lấy đất lên.
Phần đất lên.
Thì nên dùng keo.
Các cụ dùng bằng sơn ta.
Nhưng bây giờ.
Thì dùng.
Keo AB.
Nó rất là dễ.
Xong phần đó.
Chờ nó khô.
Ô não độ.
Khoảng 3 tiếng.
ba bốn năm tiếng
Khô thì bắt đầu.
Lại tiếp tục bỏ ra mài.
Giấy giáp thật mịn.
Thì nó sạch.
Những cái đường nét.
Như bông hoa.
Hoặc mặt người.
Hoặc là những cái lá.
Nó theo màu sắc.
Của sản phẩm.
Làm cũng có cần.
Sự tỉ mỉ là.
Cũng kiên trì.
Trước mắt là.
Phải có kiên trì.
Mới làm được các.
Này ạ. Các cái.
Nói chung là.
Các cái đường nét.
Đó càng nhỏ.
Thì nó khó.
Mà nó thô.
Thì nó sẽ dễ hơn.
Thì nói chung.
Mình phải kiên trì.
Thì mình làm nhiều.
Thì nó sẽ.
Em nâng tay nghề.
Nên cho hàng.
Nó sẽ đẹp lên hơn.
Mình phải yêu nghề.
Thì mình mới làm được.
Thì có.
Sự sáng tạo.
Thì mới làm được.
Như thế.
Mà quá trình.
Mình có tuổi.
Cao cao.
khoảng ngoài bốn mươi
40 là mắt mũi.
Nó mờ đi.
Là không làm được nữa.